Điều kiện học, việc đeo khẩu trang khi đến trường, điều kiện giãn cách, chia buổi học tại trường.
Những môn học đảm bảo việc giãn cách, kể cả việc ứng dụng công nghệ để kiểm soát việc đi lại.
Tiếp xúc của học sinh và gia đình các em.
Vaccine chỉ là một trong những biện pháp an toàn.
Bên cạnh việc an toàn giãn cách khi trở lại trường học trực tiếp.
Thì việc thành phố Đà Nẵng là một trong số các địa phương thực hiện tiêm vaccine cho nhóm 15 đến 17 tuổi.
Khiến các phụ huynh lo lắng không kém.
Anh Nguyễn Lê Hiếu, phường Thanh Bình, quận Hải Châu, có con học lớp 11.
Nằm trong nhóm sẽ được tiêm vaccine covid mười chín tại địa phương.
Cũng như nhiều phụ huynh khác, anh không khỏi lo lắng khi thời điểm trở lại trường của con đã cận kề.
Nhưng thông báo chính thức về chương trình tiêm vaccine COVID-19 thì chưa có.
Theo anh Hiếu, trên thực tế, nếu triển khai tiêm vaccine COVID-19 tại địa phương.
Thì cũng chỉ ở khối lớp 10 đến.
Các khối còn lại, học sinh vẫn tuân thủ 5K là biện pháp duy nhất để phòng ngừa dịch bệnh khi trở lại trường.
Dự kiến vào ngày 8.
Nếu được, cần có một kế hoạch an toàn, không nên vội đối với việc tiêm vaccine COVID-19 cho học sinh.
An toàn vaccine là phải trên hết, nếu không thì phụ huynh sẽ không an tâm trong việc để con mình tiếp cận vaccine.
Anh Hiếu quả quyết.
Bên cạnh đó, nhiều phụ huynh quan ngại về việc cho các trẻ còn lại chưa được tiêm vaccine.
Thì việc trở lại trường học có được an toàn?
Về vấn đề này, bà Trần Thanh Thủy, Phó Giám đốc Sở Y tế tp Đà Nẵng cho biết.
Vaccine hiện nay là một trong những biện pháp hỗ trợ để phòng chống dịch chủ động.
Còn nguyên tắc thì vẫn phải đảm bảo những quy định về phòng chống dịch như 5K, ý thức của mọi người.
Tất cả các vaccine khi tiêm đều phải có sự đồng ý của người được tiêm và người giám hộ.
Quan trọng nhất, khi tiêm chủng phải có các bước sàng lọc, kiểm tra sức khỏe.
Cũng như các điều kiện để đảm bảo các tiêu chí tiêm chủng. Bộ Y tế hiện đang rất thận trọng.
Khi quyết định các bước liên quan đến tiêm chủng cho trẻ em trên nguyên tắc an toàn, bà Thủy chia sẻ.
Cũng theo bà Thủy, hiện tại tp hcm đã đảm bảo công tác chuẩn bị cho việc tổ chức tiêm vaccine covid mười chín.
Cho độ tuổi từ 15 đến 17 tuổi, sẵn sàng quy trình phối hợp với Sở Giáo dục Đào tạo.
Và các đơn vị liên quan, các quận, huyện.
Tuy nhiên, sẽ triển khai chính thức vào thời gian nào, loại vaccine gì.
Thì còn phải đợi hướng dẫn và hoàn tất tập huấn của Bộ Y tế.
Theo thống kê, thành phố Đà Nẵng có hơn 38.000 trẻ ở độ tuổi 15 đến 17 tuổi.
Nhằm cho chương trình tiêm vaccine COVID-19 của Bộ Y tế trong thời gian tới.
Sáng 25 tháng 10, bên hành lang Quốc hội, Phó giáo sư tiến sĩ, bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, đại biểu Quốc hội đoàn Bình Định đã có trao đổi.
Xung quanh kế hoạch tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em.
đang được Bộ Y tế và một số địa phương đưa ra.
Theo Phó giáo sư Nguyễn Lân Hiếu, việc tổ chức tiêm vaccine cho trẻ em.
Cần dựa vào khoa học lẫn điều kiện của xã hội.
Đối với trẻ em từ 12 tuổi trở lên, theo Phó giáo sư Hiếu.
Nên thực hiện tiêm những trường hợp có yếu tố nguy cơ như bị béo phì, bệnh nền.